Cho các em trên hành trình trưởng thành. Ở lứa tuổi có nhiều biến đổi về tâm sinh lý, một người thầy nhưng cũng vừa là một người bạn như cô Loan là một chỗ dựa tin tưởng để các em có thể chia sẻ những tâm sự thầm kín, những thắc mắc thường có ở lứa tuổi này. Ví dụ như là bị điểm kém rồi hay bị ba mẹ mắng thì không dám nói với ba mẹ, nói với cô Loan để cô Loan chia sẻ. Cách của cô Loan dạy thì rất dễ hiểu và dễ tiếp thu bài nhanh hơn.
Còn cô Loan thì rất hòa đồng với chúng em để giảng dạy cho chúng em hiểu được nhiều bài hơn.
Qua các cái khóa học ấy, thì mỗi một khóa học học sinh khi đi học theo mình, có thể ban đầu phụ huynh có những cái lo lắng nhất định về tâm lý lứa tuổi.
Đến một cái lứa tuổi đấy các em tự nhiên các em ngang bướng hơn này, thể hiện sự ngang bướng, hoặc là các em giảm hẳn sự chia sẻ của bản thân đối với phụ huynh.
Phụ huynh gửi đến lớp học của mình thì các bạn ấy có thể điều chỉnh được những điều đấy.
Tại vì thực ra thì.
Tất cả mọi đứa trẻ đều có những giá trị riêng của các em ấy.
Mỗi một cái cách thể hiện ngày hôm nay các em ấy khác ngày hôm qua, có thể đấy là một tín hiệu cho thấy rằng các em ấy đang lớn lên từng ngày.
Chứ nó không phải là tín hiệu của sự xấu đi.
Và nếu như chúng ta có một cái định hướng thật cụ thể cho cái sự thay đổi đó của các em và những cái định hướng tốt ấy, thì các em sẽ trở thành người tốt.
Và những cái điều đấy thì mình đã làm được ở trong lớp học của mình.
Các em quen biết nhiều hơn các bạn này.
Khả năng giao tiếp.
Tốt hơn này, rồi cái định hướng trong việc học tập, phương pháp học tập của các em hiệu quả hơn.
Và đặc biệt là cái mà mình cảm thấy vui nhất ở lớp học của mình, đấy là các bạn ở trong lớp học mình đều rất là ngoan.
Khi mà chưa học lớp cô Loan thì em rất là mắc cỡ.
Em không dám đi ra ngoài mà giao tiếp với người lạ.
Nhưng mà sau khi học lớp cô Loan thì em đã thấy bớt tự ti hơn nhiều.
Và em có thể tự đi ra ngoài giao tiếp với mọi người.
Và thậm chí là có thể kết bạn cùng với họ.
Bên cạnh việc dạy cho các em những kiến thức cần thiết trong lớp học, cô còn thường xuyên tổ chức các buổi tham quan thực tế tại bảo tàng, các địa điểm du lịch để các em có thể vận dụng những kỹ năng học được khi giao tiếp bên ngoài xã hội.
Cũng từ đó mà các em có được một hành trang vững vàng hơn trong quá trình trưởng thành của mình.